Thành phố Hồ Chí Minh bước vào tuần lễ thứ ba dạy học trực tiếp cho học sinh tất cả các khối lớp.
Từ mầm non, tiểu học, trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Trong bối cảnh số ca mắc Covid-19 không ngừng tăng, mục tiêu vừa đảm bảo an toàn cho học sinh.
Vừa duy trì được chất lượng dạy học trực tiếp và trực tuyến trở thành thách thức lớn đối với các trường học.
Trong tuần qua, từ ngày 21 đến ngày 25 tháng 2, đã có 993 học sinh và trẻ mẫu giáo mắc covid mười chín.
Trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trong bối cảnh này, các trường đã linh hoạt chuyển đổi hình thức dạy học phù hợp để đảm bảo an toàn cho các em.
Nếu như trước kia khi có F thì cả lớp được cho nghỉ học trực tiếp và chuyển sang học online.
Nhưng theo quy định mới, chỉ những học sinh F1 mới nghỉ học cùng F.
Còn lại vẫn học bình thường nên công việc vất vả hơn rất nhiều. Nếu học trực tuyến như thế thì sẽ gây một cái khó.
Cho đội ngũ của chúng tôi. Đối với học sinh trung học cơ sở thì một lớp có 13 thầy cô. Một thầy cô có thể là dạy nhiều nhất có thể là một khối là 7, 8 tới 10 lớp.
Và nếu như là có lớp này học trực tuyến và lớp kia học trực tiếp.
Thì thí dụ tiết 1 các anh chị giáo viên đang dạy trực tiếp.
Tiết 2 thì giáo viên chúng tôi lại phải tìm một cái chỗ nào đó tương đối là nó bớt ồn ào.
Hay là nó có thể là nó vắng để chúng tôi giảng dạy trực tuyến.
Thì đây là một cái vấn đề khó khăn.
Dù đã lên nhiều kịch bản ứng phó với dịch Covid 19.
Khi đón học sinh đi học trở lại.
Nhưng với số ca f trong trường tăng mạnh.
Khiến nhiều trường đã phải gia tăng điều chỉnh các biện pháp để thích nghi với thực tế.
Không phủ nhận những lợi ích mà học trực tuyến mang lại.
Nhưng đây cũng chỉ là giải pháp tình thế khi không còn sự lựa chọn nào khác.
Việc học trực tuyến nó cũng có một cái hay, nó có một giải pháp.
Tuy nhiên nó không phải là một cái điều kiện để mà chúng ta thực hiện.
Nó chỉ là giải pháp tình thế.
Nếu một lớp có nhiều em F0 thì chúng ta cho nghỉ để nhà lớp học trực tuyến thôi.
Còn những cái lớp còn lại.
Chúng ta vẫn tiếp tục học trực tiếp.
Tuy nhiên chúng ta cố gắng công tác phòng dịch làm sao nó tốt.
Để chúng ta đừng rơi vào cái tình huống học trực tuyến.
Để cái quá trình giáo dục chúng ta vẫn diễn ra một cách tốt đẹp.
Học trực tuyến chỉ là giải pháp tình thế.
Khi dạy trực tuyến, giáo viên phải dành thời gian tương tác với học sinh tại nhà.
Nên khó tránh việc cháy giáo án.
Ảnh hưởng hiệu quả truyền đạt kiến thức cho cả hai nhóm.
Do đó, nhiều trường đã chọn phương án gửi video clip bài giảng.
Và phiếu bài tập cho học sinh tự học tại nhà.
Bố trí thêm các tiết phụ đạo, giải đáp thắc mắc vào cuối tuần.
Để giảm áp lực trong một tiết dạy trực tiếp của giáo viên.
Tuy nhiên, làm sao để chất lượng dạy học giữa trực tiếp và trực tuyến được cân bằng?
Trong bối cảnh số ca F có nhiều biến động là vấn đề đặt ra đối với ngành giáo dục thành phố.
Giữa cái công tác tổ chức dạy học chuyển đổi giữa trực tiếp và trực tuyến.
Thì chắc chắn nó sẽ có ảnh hưởng đến cái việc tổ chức của nhà trường.
Đến cái chất lượng học tập.
Giữa học sinh khi mà học trực tiếp với lại những em học trực tuyến.
Tuy nhiên về phía chuyên môn thì ngành giáo dục cũng có cái hướng dẫn chỉ đạo.
Ngay từ đầu cho các cơ sở giáo dục là có cái sự quan tâm.
Đối với lại là các em học sinh học trực tuyến khi quay trở lại trường học trực tiếp.
Thì phải có cái kế hoạch rà soát những cái kiến thức, những cái nội dung mà các em còn thiếu.
Còn yếu để bổ sung, để bồi dưỡng thêm để cho các em theo kịp những bạn học sinh đang học trực tiếp.
Thực tế cho thấy.
Trong bối cảnh vừa dạy học vừa thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
Các trường đang thiết lập trạng thái bình thường mới, nỗ lực duy trì dạy học trực tiếp.
Hạn chế nguy cơ gián đoạn quá trình học tập của học sinh.
Chứ không thể tập trung hoàn toàn vào việc nâng cao chất lượng dạy học.
Trước tình hình đó, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm chỉ đạo các cơ sở giáo dục.
Có giải pháp quan tâm các học sinh học trực tuyến.
Khi các em này trở lại trường học, giáo viên cần ra soát.
Kịp thời bổ sung kiến thức, đáp ứng nội dung cốt lõi của chương trình.